Thưa quý vị, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là dự án luật quan trọng do Bộ Công an chủ trì xây dựng.
Dự án luật sẽ sắp xếp kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách, kết thúc nhiệm vụ.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó, đội dân phòng thành một lực lượng chung với tên gọi là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Công Nguyên.
Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an về những điểm mới của dự án luật.
Quy định cụ thể chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ chính sách đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Cũng như vai trò của lực lượng này trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, đáp ứng yêu cầu tình hình hiện nay.
Thưa đồng chí ạ, dự án luật thì cũng đã được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Trên cơ sở tổng hợp ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Chính phủ cũng đã chỉ đạo Bộ Công an nghiên cứu đánh giá một cách tổng thể và toàn diện.
Tác động của dự án luật này để tiếp thu giải trình cũng như là chỉnh lý.
Đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn về những vấn đề đã được Bộ Công an tiếp thu và chỉnh lý ạ?
Cái luật này thì đã được Quốc hội cho ý kiến và thảo luận.
Và sau khi mà Quốc hội kỳ họp thứ.
Quốc hội khóa 14 cho ý kiến thì Bộ Công an với cái vị trí là đơn vị trực tiếp xây dựng cái luật này.
Để trình Chính phủ, trình Quốc hội.
Chúng tôi đã tiếp thu một cách triệt để và chỉnh lý bổ sung.
Theo ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng như là các cơ quan chức năng, các chuyên gia.
Một số những chính sách lớn đã được tiếp thu, chỉnh lý, bổ sung ở trong cái dự thảo luật lần này.
Có thể kể đến một là về vị trí.
Thì trước đây trong cái dự thảo luật cũ thì lực lượng này là trực tiếp quản lý về an ninh trật tự địa bàn cơ sở.
Nhưng trong dự thảo luật mới thì đây là cái lực lượng quần chúng tự nguyện tham gia.
Và hỗ trợ cho công an cấp xã để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng đã có những cái điều chỉnh về cái điều kiện tuyển chọn.
Những người mà tham gia vào cái lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Nó cụ thể hơn và nó rõ ràng hơn.
Thứ tư nữa là cũng điều chỉnh về cái quan hệ phối hợp giữa lực lượng này với cả lực lượng công an xã.
Và chính quyền địa phương với cả các lực lượng khác trong cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Cái thứ năm nữa là sắp xếp lại cái số lượng.
Đây là một cái điều chỉnh quan trọng nhất theo cái ý kiến của đóng góp của đại biểu Quốc hội.
Trong cái dự thảo luật năm 2020 mà trình Quốc hội khóa 14.
Chúng tôi là tính toán cả cái lực lượng dân phòng, lực lượng bảo vệ dân phố và công an xã bán chuyên trách.
Cho nên là cái số lượng nó tăng lên là khoảng 1,8 triệu.
Nhưng sau đó thì rà soát đánh giá trên cái tinh thần là cái lực lượng này tinh gọn.
Làm nhiều việc để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Không tăng về đầu mối, không tăng về quân số, thống nhất quản lý.
Cho nên là cái dự thảo luật lần này sẽ lựa chọn là cái thành phần tham gia vào cái lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở gồm có lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Và đội trưởng, đội phó dân phòng ở địa bàn cơ sở.
Và số lượng này sau khi được rà soát, đánh giá và khảo sát thực tế ở địa phương.
Thì khoảng 300.000 người, không làm tăng cái quân số so với thực tại.
Như vậy là theo khẳng định của đồng chí cục trưởng.
Khi mà chúng ta thống nhất thành một lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ đảm bảo là không làm tăng biên chế và chỉ có củng cố và làm vững.
Chắc hơn cho lực lượng này với một cái hành lang pháp lý rất là quan trọng.
Để thực hiện nhiệm vụ trong thực tế.
Về vấn đề tăng chi ngân sách thì sao ạ?
Đồng chí có thể tiếp tục có thêm những chia sẻ, giải đáp về vấn đề này.
Một cái nội dung quan trọng nữa là với cái số lượng người như thế này.
Thì hiện nay là chính quyền ở địa phương đang sử dụng, cho nên là cái chi trả hỗ trợ.
Và kinh phí cho lực lượng này hoạt động là được quyết định từ cái ngân sách của địa phương.
Do Hội đồng nhân dân của chính quyền địa phương quyết định.
cho nên là không tăng về lực lượng
Không tăng về đầu mối.
Không tăng về số lượng.
Và không tăng về ngân sách.
Khi luật này có hiệu lực ấy, thì kiện toàn ba lực lượng này thành một là đảm bảo.
Vững chãi về cái cơ sở pháp lý, tập trung kiện toàn và thống nhất về một đầu mối.
Và xác định rõ ràng cái mối quan hệ nhằm nâng cao cái hiệu lực, hiệu quả hoạt động của cái lực lượng này.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Thưa đồng chí Cục trưởng, đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Về quan điểm xây dựng luật của Bộ Công an.
Luôn cầu thị lắng nghe, đặt quyền lợi lợi ích của người dân lên trên hết trước hết.
Và đáp ứng được cái đòi hỏi của thực tiễn hiện nay ạ?
Có thể nói đây là một cái luật mà chúng tôi cũng đã rà soát, đánh giá tác động.
Rồi tiến hành hội thảo lấy ý kiến rất là kỹ lưỡng.
Từ kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 cho đến tận bây giờ.
Khi mà Quốc hội có ý kiến, các đại biểu Quốc hội có ý kiến.
Một số những vấn đề mà chưa được làm kỹ lưỡng.
Thì trên cái tinh thần cầu thị.
Là Bộ Công an cũng đã chỉ đạo ban soạn thảo, tổ biên tập.
Là nghiên cứu đánh giá rồi tổ chức khảo sát ở 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Rồi tổ chức hàng trăm cuộc hội thảo lấy ý kiến chuyên gia.
Để đánh giá sâu sắc từng cái tác động của các chính sách.
Ở trong cái dự thảo luật lần này.
Và trên cái tinh thần là cầu thị lắng nghe, đánh giá kỹ lưỡng.
Và lấy cái lợi ích của nhân dân, lấy cái đòi hỏi thực tiễn của xã hội hiện tại.
Để điều chỉnh.
Các quan hệ đó ở trong các quy định của cái dự thảo luật lần này.
Xin cảm ơn đồng chí Cục trưởng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.